Tỉnh thành trên cả nước đã quyết định sẽ cho học sinh trở lại trường vào ngày 4 tháng 5 tới đây, sau thời gian nghỉ dịch COVID-19.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đã đưa ra bộ tiêu chí để bảo đảm an toàn cho các trường học.
Bộ tiêu chí gồm 15 tiêu chí áp dụng cho trước, trong và sau khi học sinh học tập ở trường.
Nếu cơ sở giáo dục nào đạt từ 7 tiêu chí trở xuống sẽ bị đánh giá là thực hiện chưa tốt, trường học không an toàn và không được phép hoạt động.
Cùng với đó, 100% học sinh, cán bộ, giáo viên phải thực hiện khai báo sức khỏe, đo thân nhiệt ở nhà trước khi đến trường.
Thực hiện việc đeo khẩu trang đúng cách trên đường đến trường, thực hiện vệ sinh, khử trùng trường lớp, đồ dùng học tập và phương tiện đưa đón nếu có.
Theo đúng hướng dẫn của ngành y tế.
Có nhân viên y tế trường học, phòng cách ly, phòng y tế bảo đảm theo quy định, có tổ chức tư vấn tâm lý học đường.